Ba xe ô tô bất ngờ xảy ra tai nạn điên hoàn trên quốc lộ 1 khiến một người tử vong, tại chỗ hai người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào chiều nay trên quốc lộ 14, đoạn qua thôn 3, xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 14 h 15 phút chiều, xe tải chưa rõ người điều khiển lưu thông hướng từ thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ xảy ra va chạm với xe ô tô 7 chỗ biển lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú va chạm mạnh khiến xe tải bị mất lái lao sang phần đường đối diện, tông trực diện vào xe tải lưu thông hướng ngược lại.
Vụ tai nạn khiến phụ xe tải tử vong trên xe, hai tài xế của hai xe tải bị thương nặng được đưa đi cấp cứu, ba xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.